Tham mô tài sản Hồ Quang Hóa, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Quảng Vinh, huyện Quảng Điền.
Đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Từ năm 2016 đến tháng 6 năm 2020, lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, đối tượng Hồ Quang Hóa đã chỉ đạo kế toán.
Để ngoài sổ sách những khoản tiền thuộc ngân sách của Ủy ban nhân dân xã.
Cụ thể, thu tiền các khoản đối ứng trong xây dựng cơ bản như làm đường liên thôn, liên xã, tạm ứng các khoản thuộc ngân quỹ.
Phục vụ việc cá nhân nhưng không hoàn ứng, tự mình ký các phiếu thu tiền của các đơn vị nộp để chiếm đoạt.
Lập những hồ sơ giả trong xây dựng cơ bản để chiếm đoạt tiền do Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Điền hỗ trợ lụt bão.
Tổng số tiền mà Hóa chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Dù chưa triển khai xây dựng, mặt bằng vẫn đang là một bãi đất trống.
Nhưng dự án căn hộ trung cư Heaven Park do công ty cổ phần tập đoàn Ecopark làm chủ đầu tư.
Đang được giao bán một cách rầm rộ, thu về nhiều tỷ đồng bất chấp các quy định của pháp luật.
Vậy có hay không chuyện giao bán trung cư khi dự án vẫn còn là bãi đất trống?
Tìm hiểu sau đây của phóng viên ANTV.
Theo chỉ dẫn của môi giới viên thì đây là phần diện tích của dự án căn hộ chung cư Heaven Park.
Dự án này do công ty cổ phần tập đoàn Ecopark làm chủ đầu tư.
Những hình ảnh từ trên cao và hình ảnh thực địa tại hiện trường cho thấy dự án này vẫn đang chỉ là bãi đất trống.
Công tác tạo mặt bằng vẫn chưa hoàn thiện, cũng chưa hề thi công đến phần móng.
Thế nhưng, việc giao bán thông qua hình thức thỏa thuận cọc ký quỹ như thế này vẫn được diễn ra một cách công khai.
Hiện tại bây giờ anh mua là anh ký thỏa thuận ký quỹ với chủ đầu tư. Tức là cái tiến độ như này là trước.
Tiên là anh cọc cho em là 50 triệu này để giữ căn và chọn căn trước này. Sau đấy thì trong vòng một tuần anh đóng 10% bao gồm cả cọc. Tức là nếu như mà anh lấy căn 2 tỷ.

Thời điểm bây giờ là anh chỉ cần lo là 10% giá trị căn hộ trước này.
Cho đến tháng 8 anh đóng tiếp.
Nữa. Đúng không ạ? Để ký hợp đồng mua bán.
Tại vì tháng 8 mới có thông báo ký hợp đồng mua bán. Nghĩa là.
Đây là hình.
Thức góp vốn đúng không? Đúng rồi ạ, gần dạng như thế.
Theo các chuyên gia thì việc dự án chưa đủ điều kiện mở bán theo đúng quy định của pháp luật.
Nhưng vẫn tiến hành giao bán, nhận tiền của khách hàng khi chưa ký hợp đồng mua bán.
Được coi là hình thức huy động vốn trái phép.
Đây rõ ràng là đang vi phạm quy định pháp luật, cụ thể là luật kinh doanh bất động sản.
Liên quan đến về quản lý mà về trong cái vấn đề huy động vốn trong kinh doanh bất động sản.
Đều là những vi phạm những điều cấm của luật cả.
Khi việc huy động vốn quá dễ dẫn đến họ lại mang đi, họ đi đầu tư vào chỗ khác.
Và nhiều khi dự án nó bị bê trễ bỏ lỡ rất nhiều thời gian.
Đấy là trong trường hợp mà họ không có nguồn vốn của họ, họ đi đầu tư nhiều, dàn trải.
Thể hiện cái năng lực của chủ đầu tư, đặc biệt là năng lực về tài chính.
Có những cái dấu hiệu của việc không đảm bảo.
Thì rõ ràng là cái việc tiếp tục đầu tư cái dự án đó họ.
Sẽ phụ thuộc rất nhiều vào việc thị trường có mua sản phẩm của họ hay không.
Do vậy nếu thị trường không chấp nhận hoặc là thị trường đuối, thị trường yếu.
Thì rõ ràng đây là một cái dự án có nhiều khả năng có thể bị chậm trễ, kéo dài.
Và thậm chí là không thực hiện được.
Có hay không việc chủ đầu tư thiếu năng lực tài chính?
Nên phải huy động vốn khi dự án chưa đủ điều kiện mở bán.
Câu hỏi này cần thêm thời gian để trả lời.
Và để tăng thêm sự yên tâm của khách hàng trước khi xuống tiền.
Các môi giới viên đã tiết lộ thêm nhiều thông tin khác.
Mới đây, do tình trạng bát nháo về kinh doanh bất động sản ở nhiều địa phương.
Bộ Xây dựng đã có công văn đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường công tác quản lý, giám sát, thanh kiểm tra các cá nhân, đơn vị, chủ đầu tư.
Có dấu hiệu vi phạm, đồng thời yêu cầu xử lý nghiêm các trường hợp buông lỏng quản lý.
Vi phạm pháp luật về đất đai, về kinh doanh bất động sản.
Gây ảnh hưởng xấu đến kinh tế xã hội địa phương.
Chúng tôi rất muốn là cần phải gắn trách nhiệm của những người đứng đầu địa phương.
Của chính quyền địa phương vào các cái hiện tượng, trong đó có cái hiện tượng.
Mà tạo ra những cái sự sốt đất, những cái sự giao dịch mua bán.
Không đúng quy định pháp luật ở địa phương của mình.
Để người quản lý địa phương phải có trách nhiệm.
Chính quyền đang bỏ lỏng việc.
Giám sát kiểm tra tại thực tế cũng như trên giấy tờ.
Và những cái này trách nhiệm của chính quyền cơ sở là buộc phải biết.
Và buộc phải thực hiện việc giám sát cái chủ đầu tư này.
Với dự án Heaven Park của chủ đầu tư công ty cổ phần tập đoàn Ecopark.
Thì theo các chuyên gia, nếu việc giao bán khi chưa đủ điều kiện.
Sẽ đẩy rủi ro về phía khách hàng.
Bởi vẫn còn đó bài học nhãn tiền.
Khi tháng 4 năm 2020.
Thanh tra tỉnh Hưng Yên từng công bố kết luận thanh tra.
Dự án khu biệt thự và nhà phố vườn Vạn Tuế.
Nằm ngay sát bãi đất dự án của Heaven Park.
Đã xây chui, bán trộm hơn 200 căn biệt thự liền kề.
Thu về gần 300 tỷ đồng.
Nhưng chưa biết đến bao giờ khách hàng mới được nhận nhà về ở.
Để xác định trách nhiệm của các cơ quan quản lý tại tỉnh Hưng Yên.
Trong việc để chủ đầu tư bất chấp.
Quy định của pháp luật bán dự án Heaven Park.
Phóng viên ANTV sẽ tiếp tục liên hệ với các cơ quan hữu trách tại địa phương này.
Để có câu trả lời gửi đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng theo dõi các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên.
Tin mới nhận được, Bộ Công an phối hợp Công an Thành phố Hồ Chí Minh ập vào hơn 10 điểm.
Bắt Nguyễn Vũ Anh Tuấn, 31 tuổi và nhiều đồng phạm trong đường dây đánh đề hàng trăm tỷ đồng.
Tuấn và bảy nghi can bị Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an bắt để điều tra vì hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo cơ quan điều tra, từ giữa năm 2018, Tuấn cầm đầu đường dây đánh đề ăn thua số tiền nhiều tỷ đồng mỗi ngày.
Những đại lý do anh ta điều hành đều hoạt động kín kẽ trong các căn nhà kính cổng cao tường.
Và lắp hàng loạt camera giám sát.
Tuấn tạo nhiều nhóm tin nhắn để nhận phơi ghi số từ khắp nơi đổ về.
Khi mạng lưới này ngày càng dày đặc, đối tượng này thuê người tiếp nhận giao dịch với các đại lý cấp dưới.
Còn bản thân chỉ điều hành.
Trước đó, ngày 13 tháng 4, trinh sát C02 phối hợp công an tp Hcm đồng loạt khám xét hơn 10 địa điểm.
Ở quận Tân Phú, quận 12, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, bắt Tuấn và các đồng phạm.
Lực lượng chức năng thu nhiều điện thoại, laptop, thẻ ngân hàng, hơn 800 triệu đồng, 14.000 usd.
Và nhiều tài liệu liên quan đến việc ghi lô số đề.
Tại thời điểm Tuấn bị bắt, tổng số tiền băng nhóm này đã giao dịch là hơn.
500 tỷ đồng. Ngày 15 tháng 4, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ nam thanh niên bị đánh tử vong trên địa bàn.
Trước đó, khoảng 22 giờ khuya ngày 14 tháng 4, người dân thấy hai nhóm người chạy xe máy đuổi đánh nhau.
Trên đường Trần Đại Nghĩa.
Khi người dân chạy ra thì phát hiện hai người đàn ông nằm gục trước nhà số 222 đường Trần Đại Nghĩa.
Phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Lúc này nhóm người liên quan đã bỏ đi.
Hai nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng một người đã tử vong.
Công an quận Bình Tân sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường lấy lời khai những người liên quan.
Ngày 15 tháng 4, công an đang trích xuất camera an ninh quanh khu vực để điều tra vụ việc.
Sáng 15 tháng 4, sảnh vào làm thủ tục an ninh của hành khách đi Vietnam Airlines.
Bamboo Airways, Pacific Airlines, Viettravel Airlines ở cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đông nghẹt.
Một số người suýt lỡ chuyến bay.
Nhiều hành khách đến ga nội địa, cảng hàng không quốc tế, khu vực làm thủ tục và lối vào soi chiếu an ninh choáng.
Khi lượng người đông nghẹt, xếp hàng dài chờ đến lượt.
Ngay cầu thang lối lên khu vực làm thủ tục an ninh soi chiếu, nhân viên hãng bay, an ninh sân bay kiểm tra giấy tờ như tờ khai y tế.
Theo ghi nhận của phóng viên, khoảng 6 giờ đến 10 giờ 30 phút ngày 15 tháng 4.
Rất đông hành khách xếp hàng chật kín khu vực lối vào khu soi chiếu an ninh.
Quầy thủ tục của các hãng như Vietnam Airlines, Bamboo Airways và Pacific Airlines cũng ùn tắc cục bộ tại một số thời điểm.
Trong khi đó, ở khu vực của Vietjet Air lại khá thông thoáng.
Nên xảy ra việc ủng tắc cục bộ ở khu vực quầy đại diện hãng.
Một cán bộ an ninh sân bay cho biết tình trạng xếp hàng đông đúc này đã xảy ra ở một số thời điểm.
Chủ yếu là các chuyến bay đầu ngày. Không chỉ lượng khách đi lại bắt đầu đông đúc.
Một phần có một số hành khách chưa quen việc khai báo y tế trước chuyến bay nên lúng túng trong việc hoàn tất thủ tục.
Theo quy định, 100% hành khách phải khai báo y tế trước khi qua lối soi chiếu an ninh.
Trong khi đó, đại diện sân bay Tân Sơn Nhất cho hay do nhu cầu đi lại hành khách tăng cao hơn vào giờ cao điểm.
Đồng thời, trước kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, sân bay cũng tăng cường kiểm tra an ninh.
Ngày 14 tháng 4, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Khánh Hòa xác nhận các xe chở hàng quá khủng mà dân kêu chạy liều mạng qua cầu Cam Hải.
Và các đường ở huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa vào khuya 13, rạng sáng 14 tháng 4 đều là chạy không phép.
Nhiều người dân chứng kiến đã chụp hình ảnh về các xe chở hàng quá khủng mà dân kêu chạy liều mạng trên đường ở Bắc bán đảo Cam Ranh và cầu Cam Hải.
Cùng các tỉnh lộ quốc lộ 1 tại huyện Cam Lâm vào khuya ngày 13 rạng sáng ngày 14 tháng 4.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cam Lâm Nguyễn Hữu Hảo cho biết, theo kết quả cân xe của lực lượng thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa.
Mỗi xe đã chở hàng siêu trường siêu trọng qua cầu Cam Hải đó đều có tổng trọng lượng lên tới 50 tấn.
Trong khi ấy, cầu Cam Hải vốn được xây dựng trước đây để phục vụ cho việc vận chuyển cát tại Bắc bán đảo Cam Ranh của một doanh nghiệp chỉ có tải trọng chừng 20 tấn.
Như vậy, ngoài ba cánh quạt đã vận chuyển không phép kể trên, vẫn còn rất nhiều thiết bị tương tự chưa được vận chuyển.
Sở Giao thông Vận tải cũng cho biết thêm, chuyến hàng này chạy từ cảng quốc tế Cam Ranh, một doanh nghiệp tại tp hcm.
Nhận vận chuyển lô thiết bị điện gió trên vào Ninh Thuận, đã liên hệ với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa xin cấp phép lưu thông qua các đường và cầu do địa phương quản lý.
Nhưng vì hồ sơ họ nộp chỉ là bản photocopy, phương án chỉ còn quá sơ sài nên Sở Giao thông Vận tải chưa chấp nhận.
Tuy nhiên, khuya 13 rạng sáng ngày 14 tháng 4, ba xe vận chuyển không phép cắt cánh quạt trụ điện gió vẫn thực hiện hành trình trót lọt như người dân phản ánh.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Những năm qua, bài toán giảm thiểu tai nạn liên quan đến xe công nông trên địa bàn tỉnh Gia Lai nói riêng và các tỉnh Tây Nguyên nói chung chưa có lời giải.
Mô hình đèn chiếu sáng cho xe công nông được Công an thị xã Ayunpa quyết tâm xây dựng hơn một năm qua đã và đang mang lại những hiệu quả thiết thực.
Cần được nhân rộng để hạn chế tối đa tai nạn liên quan đến xe công nông. Ghi nhận tại thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Anh Trơ Công Ly Hường, 40 tuổi, Amaknik, tổ 6, phường Sông Bờ, thị xã Ayun Ba cho biết.
Đầu năm 2020, gia đình đã bỏ ra 1,4 triệu đồng mua 5 bóng đèn LED về lắp cho chiếc xe công nông.
Lúc mua đèn về, anh cũng có chút lo lắng vì xe công nông ngày nào cũng đi vào rẫy vào ruộng, dễ bị hỏng lắm.
Thế nhưng, được cán bộ cảnh sát giao.
Thông và chủ tiệm bán đèn hướng dẫn lắp đặt vào những vị trí ít bị va chạm.
Đồng thời là một khuôn sắt để bảo vệ xung quanh.
Vì vậy, hơn một năm sử dụng, đèn vẫn sáng tốt.
Bên anh công an thì cũng xuống tận nhà để vận động.
Anh em rồi có làm vài điểm xe để học, mình nhìn theo để mình rắp.
Ở trong làng đây là hầu như là lắp gần hết rồi, chỉ còn một hai ba xe gì họ đang hư sửa chữa họ đã cam kết.

9 tuổi, cùng trú buôn Amagnik cho biết.
Gia đình chưa có đủ tiền nên đã ký cam kết sẽ lắp đèn trong khoảng thời gian 2 tháng.
Đến nay, anh Xoan đã lắp đặt đèn trên xe công nông của mình.
Và nhận thấy việc điều khiển xe vào lúc trời tối, trời mưa rất an toàn.
Đây là bởi vì đợt trước là bên giao thông vô đây coi rồi.
Rồi nó biểu làm đèn thì mình làm đèn thôi.
Để an toàn đi ngoài đường.
An toàn giao thông.
Chúng tôi tiến hành cái biện pháp tuyên truyền, vận động bà con nhân dân lắp đặt đèn chiếu sáng.
Như là tuyên truyền qua đài phát thanh truyền hình.
Qua hệ thống xe loa.
Rồi là cán bộ cảnh sát giao thông thì phối hợp với cán bộ công an phường.
Cũng như là các hệ thống chính trị ở thôn làng, tổ dân phố.
Đến từng hộ gia đình có xe công nông.
Chúng tôi vận động yêu cầu cam kết phải lắp đặt cái đèn chiếu sáng.
Những ngày đầu vận động bà con gặp khó khăn.
Nhiều người không ký cam kết.
Thậm chí, một số trường hợp không tiếp chuyện.
Với sự hỗ trợ của hệ thống chính trị ở thôn buôn.
Và đội ngũ già làng, người có uy tín.
Bà con dần nhận thấy được hiệu quả từ việc lắp đèn cho xe công nông.
Từ đó, bà con trong buôn đều ký cam kết hẹn thời gian 1 tháng đến 2 tháng.
Thậm chí, một số gia đình hẹn đến mùa thu hoạch nông sản.
mới có đủ tiền mua đèn về lắp.
Chúng tôi đã có cái sự thử nghiệm rất nhiều.
Từ cái việc dán đề can.
Rồi đóng cái cắt cái miếng nhựa có phản quang.
Chúng tôi đã tự thử nghiệm.
Bản thân tôi trực tiếp cùng với anh em đi kiểm tra vào những cái cung giờ khác nhau.
Để xác định xem là cái việc mà sử dụng những cái công cụ đó.
Thì nó có thể có tác dụng lâu dài được không?
Vì bà con thường đi rừng đi rẫy.
Thì có cái sự va chạm tiếp xúc.
Hiện nay trên địa bàn thị xã Ayunpa.
Đã có hơn 1.200 xe được lắp đặt đèn chiếu sáng.
Trên tổng số hơn 1.300 xe.
Qua rà soát, xác định số xe chưa lắp đặt đèn.
Là do một số hộ kinh tế quá khó khăn.
Công an thị xã đang kêu gọi các mạnh thường quân hỗ trợ một phần.
Nhằm phấn đấu trong thời gian tới.
Xe công nông trên địa bàn được lắp đặt đèn chiếu sáng.
Được biết, đầu năm 2020 đến nay.
Thị xã Ayunpa là một trong hai địa phương của tỉnh Gia Lai.
Có chỉ số tai nạn giao thông thấp.
Đặc biệt trong năm, trên địa bàn thị xã.
Không xảy ra vụ tai nạn hay va chạm giao thông.
Liên quan đến xe công nông.